Liên quan đến vụ việc một nhóm người tấn công lực lượng làm nhiệm vụ tại một con hẻm đang bị phong tỏa để phòng chống dịch bệnh.
Thuộc phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang gây xôn xao dư luận.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã bắt tạm giam 7 đối tượng về tội chống người thi hành công vụ.
Sau khi các đối tượng này đã hoàn thành cách ly và điều trị khỏi bệnh COVID-19.
Các đối tượng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Tuấn Hoài, Danh Phú, Danh Tỷ, Nguyễn Văn An, Lý Hưng, Lý Hùng Thanh và Danh Thị Ngọc Thạch.
Cùng chú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 19, 18 tháng 9, sau khi tụ tập uống rượu say.
Thì Hoài đi bộ ra chốt trực khu phong tỏa ở đầu hẻm 77 phường Huỳnh Mẫn Đạt, phường Vĩnh Lạc.
Rồi có lời lẽ xúc phạm và ham dọa đối với lực lượng trực chốt tại đây.
Do thấy đối tượng đã say rượu nên lực lượng chốt trực đã yêu cầu đi về nhà.
Nhưng Hoài tiếp tục tự ý đi ra khỏi khu vực phong tỏa, hăm dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Thì một cán bộ công an giữ Hoài lại.
Các đối tượng còn lại thấy vậy liền xông ra ngăn cản, chửi bới gây mất an ninh trật tự.
Nhận được tin báo, công an phường Vĩnh Lạc đã cử lực lượng xuống hiện trường.
Để mời các đối tượng này về trụ sở làm việc.
Tuy nhiên, các đối tượng không chấp hành mà còn dùng cây và đá tấn công lực lượng công an.
Sau đó tất cả đều bị khống chế bắt giữ.
Qua xét nghiệm nhanh, một trong bảy đối tượng dương tính với SARS cov hai.
Nên cơ quan chức năng đã đưa đối tượng này đi điều trị.
Cách ly tập trung các đối tượng còn lại theo quy định.